Hơn 75.000 thí sinh tại thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2000.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm, kỳ thi năm nay diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Cấu trúc đề thi không quá khó với thí sinh.
Bước vào ngày thi thứ hai với môn toán và các môn chuyên, hầu hết các thí sinh đều thoải mái.
Tự tin với bài làm của mình.
Theo các thí sinh, đề thi năm nay bám sát các đề thi năm trước, không quá khó.
Học sinh trung bình có thể đạt từ 6 đến 7 điểm, học sinh khá giỏi có thể đạt điểm 8 trở lên.
Cơ bản là em thấy ba đề thi của ba môn á, theo như em cảm thấy là nó dễ hơn đề thi năm trước.
Em đoán là điểm của em sẽ cỡ khoảng từ 36 cho tới 38.
Ấn tượng đề văn, bởi vì là nó năm ngoái là cho chọn 3 đề nghị luận xã hội.
Còn năm nay là cho tận 3 đề nghị luận văn học là được chọn một trong ba là nó dễ hơn nhiều.
Về cấu trúc đề thi.
Theo đánh giá của một số thầy cô, đề thi môn văn năm nay có cách ra đề rất tinh tế.
Phù hợp với bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Các vấn đề đặt ra trong đề thi cũng mang tính gợi mở, thí sinh có thể lựa chọn đề theo khả năng.
Riêng đề thi môn toán năm nay khó hơn năm trước do cách đặt vấn đề.
Đòi hỏi thí sinh phải có khả năng phân tích và hiểu câu hỏi.
Nhìn chung đó, đề thi tuyển sinh năm nay nó dễ hơn đề thi năm trước khoảng 20.
Cái đề năm nay làm cũng.
Ngắn gọn hơn đề năm trước.
Mọi câu đều dễ hơn và ít tính toán hơn.
Riêng cái câu hình học thì câu cuối cùng thì nó cũng khó tương tự như câu năm trước.
Câu hình học cuối cùng câu C của bài số 8 thì khó nhất là cái câu đó.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo, hai ngày thi diễn ra an toàn, nghiêm túc.
Tỷ lệ thí sinh dự thi cao hơn năm trước.
Tổng số thí sinh đăng ký thi ba môn cơ bản là hơn 75.
Tổng số thí sinh vắng môn văn và ngoại ngữ là 554, môn toán là 594, môn chuyên là 288 thí sinh.
Dự kiến điểm thi vào lớp 10 ở tp hcm sẽ được công bố vào ngày 27 tháng 7.
Điểm chuẩn dự kiến công bố vào ngày 29 tháng 7.